Thưa quý vị, Liên Bộ Tài chính Công Thương vừa có thông báo điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu trong nước.
Thời gian áp dụng là từ 15 giờ chiều nay ngày 3 tháng 7.
Cụ thể, xăng E5 RON 92 giảm 408 đồng một lít, giá bán lẻ không cao hơn 20.470 đồng một lít.
Xăng RON 95 giảm 587 đồng một lít, giá bán lẻ không cao hơn 21.428 đồng một lít.
Giá dầu diesel giảm 5 đồng một lít còn 18.169 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 30 đồng một lít còn 17.926 đồng một lít.
Trong khi đó, dầu mazut 180 CST 3.5S tăng nhẹ 36 đồng một kg, ở mức 14.623 đồng một kg.
Như vậy, đây là đợt giảm giá lần đầu của xăng sau hai kỳ giữ nguyên trong nửa cuối của tháng 6.
Từ đầu năm đến nay, giá xăng dầu trong nước đã trải qua 19 lần điều chỉnh.
Trong đó có 9 lần tăng, 7 lần giảm và 3 lần giữ nguyên.